Tại địa bàn xã Đông Quang, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa xảy ra vụ tai nạn gây chết người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do đá lăn trong khu vực mỏ.
Nạn nhân là nam giới 47 tuổi, là công nhân khai thác của công ty trách nhiệm hữu hạn Khánh Thành, xã Đông Quang, huyện Đông Sơn.
Qua điều tra ban đầu của cơ quan công an, khoảng 9 giờ sáng nay, khi các hoạt động khai thác đang diễn ra tại khu vực mỏ của công ty Khánh Thành.
Tảng đá lớn phía trên cao bất ngờ lăn xuống khu vực làm việc của công nhân và gây ra tai nạn thương tâm.
Theo tìm hiểu, đang có 8 công ty khai thác đá tại khu vực này, hiện giấy phép hoạt động vẫn còn hiệu lực.
Cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường, tiến hành điều tra, xác minh và làm rõ nguyên nhân của vụ việc.